doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử chiếm hơn bốn mươi doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn
Việc mà liên thông giữa phần mềm kế toán nội bộ của đơn vị và phần mềm VNPT Invoice nên là thường là các bên hỗ trợ là phải hỗ trợ về mặt kỹ thuật. Thời gian đầu thì cái việc mà triển khai kỹ thuật đối với kế toán nó cũng còn nhiều khó khăn, bởi vì không phải là ai kế toán cũng rành về cái phần công nghệ đó. Gạt bỏ những khó khăn nhỏ và cũng nhờ tích cực tuyên truyền vận động, đến nay trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã có hơn 2.000 doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử, chiếm hơn 40% doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn. Theo đại diện Cục Thuế Thái Nguyên, ban đầu phần lớn doanh nghiệp không mấy hào hứng.
Vì họ đang quen sử dụng hóa đơn giấy.
Hơn nữa, việc sử dụng hóa đơn điện tử cũng khiến việc giữ số hóa đơn cho khách hàng trở nên khó khăn.
Thậm chí là không thể nếu để qua ngày.
Đến nay, hóa đơn điện tử đã trở nên phổ biến trong xã hội.
Doanh nghiệp cũng dần hiểu được các lợi ích của hóa đơn điện tử mang lại.
Nên nhiều doanh nghiệp nhỏ đã bắt đầu tiếp cận và sử dụng.
Thống kê của Cục Thuế Thái Nguyên cho thấy.
Riêng năm 2019, trên địa bàn có khoảng 6 triệu hóa đơn điện tử đã được sử dụng.
Chiếm khoảng từ 60 đến 70% tổng lượng hóa đơn sử dụng.
Theo Nghị định số 119 năm 2018, Nghị định của Chính phủ.
Doanh nghiệp bắt buộc phải sử dụng hóa đơn điện tử.
Và từ đó đến nay thì hóa đơn điện tử đang cho thấy được rất nhiều những cái lợi ích so với hóa đơn giấy.
Đối với cơ quan thuế thì hóa đơn điện tử ngoài cái việc là có ích cho người nộp thuế.
Cũng giúp cho cơ quan thuế hay là các cơ quan quản lý khác làm tốt cái công tác chức năng quản lý của mình.
Như là đối với cơ quan thuế thì.
Ngành thuế chúng tôi khi mà sử dụng hóa đơn điện tử cũng sẽ giúp cho ngành thuế xây dựng được một cơ sở dữ liệu về hóa đơn.
Từ đó mà phục vụ tốt cho công tác thanh tra, kiểm tra, hoàn thuế và phân tích rủi ro đối với các doanh nghiệp và cá nhân.
Bên cạnh đó thì hóa đơn điện tử giúp cho cơ quan thuế tiết kiệm được thời gian trong cái việc đối chiếu hóa đơn điện tử.
Và trong cái việc đối chiếu này thì chúng tôi kịp thời ngăn chặn được cái tình trạng sử dụng hóa đơn của các doanh nghiệp bỏ trốn.
Mất tích hay là những doanh nghiệp sử dụng hóa đơn giả và tạo được môi trường kinh doanh lành mạnh cho các doanh nghiệp.
Hóa đơn điện tử được quản lý và bảo mật trên hệ thống phần mềm điện tử.
Khách hàng chỉ cần truy cập hệ thống online, các trang điện tử của doanh nghiệp bán hàng để trích xuất và lưu trữ hóa đơn trực tiếp ngay trên phần mềm.
Điều này giúp doanh nghiệp mua hàng có thể hoàn toàn yên tâm về địa chỉ người bán xuất hóa đơn.
Tránh được rủi ro nhận hóa đơn giấy của doanh nghiệp ma, tránh được tình trạng nhận phải hóa đơn bất hợp pháp như xảy ra đối với hóa đơn giấy.
Đặc biệt, với quy định mới của luật quản lý thuế, doanh nghiệp có quyền truy cập vào hệ thống dữ liệu của ngành thuế.
Để tra cứu hóa đơn của đối tác trong các giao dịch thương mại, từ đó tránh được các rủi ro về hóa đơn.
Thưa quý vị và các bạn, hóa đơn điện tử đã góp phần cải cách thủ tục hành chính.
Đặc biệt là trong lĩnh vực thuế cho các doanh nghiệp và cơ quan quản lý nhà nước.
Giúp cho việc đẩy nhanh chuyển đổi số của các doanh nghiệp nói riêng và công cuộc xây dựng chính quyền điện tử nói chung trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Trong quá trình xây dựng triển khai hóa đơn điện tử, các doanh nghiệp công nghệ có vai trò rất quan trọng trong việc cung cấp các giải pháp chuyển đổi số.
VNPT Vinaphone Thái Nguyên đã đồng hành cùng với Cục Thuế của tỉnh để đưa hóa đơn điện tử đến với nhiều doanh nghiệp trên địa bàn.
Tập đoàn VNPT với nhiều năm là doanh nghiệp hàng đầu cả nước trong lĩnh vực công nghệ thông tin, viễn thông đã có vai trò dẫn dắt quá trình chuyển đổi số quốc gia.
VNPT cũng cung cấp rất nhiều dịch vụ công nghệ thông tin cho các doanh nghiệp trên cả nước. VNPT Thái Nguyên chính thức.
Cung cấp dịch vụ VNPT Invoice trên địa bàn tỉnh từ năm 2000.
Đến nay đã có khoảng 700 tổ chức doanh nghiệp sử dụng dịch vụ hóa đơn điện tử của VNPT tính riêng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Tuy nhiên, khi bắt đầu triển khai dịch vụ hóa đơn điện tử, doanh nghiệp cũng đã gặp không ít khó khăn.
Một phần là do nhận thức của các doanh nghiệp, tư duy, thói quen sử dụng hóa đơn giấy đã rất nhiều năm.
Dịch vụ hóa đơn điện tử thì VNPT cũng đưa vào cung cấp.
vnpt cũng đưa vào cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử trên địa bàn chính thức vào tháng mười năm hai nghìn mười ba
Thì dịch vụ này cũng là một trong những dịch vụ mà cũng đã đạt giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2000.
Hiện tại thì VNPT cũng đang cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử cho khoảng 40.000 khách hàng với 1,9 triệu hóa đơn phát hành hàng tháng.
Tại Thái Nguyên thì VNPT Thái Nguyên cũng cung cấp cái dịch vụ hóa đơn điện tử từ năm 2000.
Và đến nay thì chúng tôi cũng đang cung cấp cho khoảng 700 tổ chức doanh nghiệp với số hóa đơn phát hành xấp xỉ khoảng 1,5 triệu hóa đơn.
Bên cạnh những lợi ích của dịch vụ hóa đơn điện tử như các doanh nghiệp cung cấp khác, dịch vụ VNPT Invoice có những đặc điểm nổi bật khác như tính linh hoạt, có khả năng thiết kế được những mẫu hóa đơn riêng theo yêu cầu của từng doanh nghiệp.
Mới đây, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an và nhà thầu liên danh VNPT Hadic Gtel ICT đã tổ chức lễ phát động triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là dự án quan trọng của quốc gia với thời gian triển khai không nhiều, nhưng liên danh nhà thầu VNPT Hadic Gtel ICT khẳng định sẽ dồn mọi nguồn lực để hoàn thành nhiệm vụ lịch sử này.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được các chuyên gia đánh giá là tài nguyên quốc gia đắt giá và là một trong sáu cơ sở dữ liệu quốc gia cốt lõi, đóng vai trò quan trọng trong tiến trình xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số tại Việt Nam.
Nhận thấy tầm quan trọng của việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư có vị trí và vai trò hết sức quan trọng trong mọi mặt của đời sống xã hội.
Chính phủ và Bộ Công an đã tin tưởng lựa chọn Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT, Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Phát triển Bưu điện Hà Nội HADIC, Công ty Trách nhiệm hữu hạn Công nghệ Thông tin và Truyền thông Gtel, Gtel ICT tham gia vào quá trình xây dựng, triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phát biểu tại buổi lễ phát động dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, ông Huỳnh Quang Liêm, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn VNPT nhấn mạnh, với những kinh nghiệm đã triển khai nhiều dự án lớn trong những năm qua, đặc biệt là những dự án trọng yếu của chính phủ.
VNPT cũng như liên danh nhà thầu tin tưởng hoàn toàn có thể đáp ứng được yêu cầu của dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cam kết tập trung tối đa nguồn lực, huy động đội ngũ kỹ sư có trình độ ở cả 63 tỉnh thành phố, quyết liệt trong triển khai thực hiện, bảo đảm tuân thủ đúng quy định của pháp luật, không để xảy ra thất thoát, lãng phí trong quá trình thực hiện dự án.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.